Hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và Ngày Quốc tế Thiếu nhi ngày 1 tháng.
Tại Trung tâm Nhi khoa Bệnh viện Trung ương Huế, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với đoàn trường Đại học Y Dược Huế, câu lạc bộ tình nguyện Blue Xanh.
Tổ chức chương trình Vui Tết Thiếu Nhi và tặng quà cho các bệnh nhi.
Đang điều trị tại trung tâm ung bướu và trung tâm nhi khoa của bệnh viện.
Gần 300 bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện đã quên đi bệnh tật.
Hòa mình vào trong chương trình, tham gia các trò chơi vui nhộn.
Chương trình cũng đã thu hút khá nhiều phụ huynh đến xem và cổ vũ.
Đây là hoạt động thường niên với hy vọng mang lại cho các em bệnh nhi kém may mắn.
Một ngày Tết thiếu nhi tràn đầy niềm vui, hạnh phúc và ý nghĩa.
Em rất vui khi nhận được quà, em sẽ cố gắng lành bệnh để về nhà.
Với cha mẹ, học tập thật giỏi.
Năm nay chương trình đã nhận được sự quan tâm giúp đỡ của các đơn vị, tổ chức cá nhân.
Hảo tâm với mong muốn giúp các em được vui chơi đón Tết thiếu nhi trong không khí vui vẻ.
Thân thiện và phần nào để quên đi những đau đớn mệt mỏi của bệnh tật.
Trong chương trình này, ban tổ chức đã trao 250 suất quà cho các em.
Mỗi suất trị giá 70.000 đồng. Tổng giá trị các phần quà gần 20 triệu đồng.
Đồng thời trao 10 suất học bổng cho các em bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Bọn mình luôn luôn mong muốn là đem những tình thương tới cho các em.
Và mong mong các em sẽ luôn mạnh khỏe.
Đặc biệt là món quà tinh thần để cho các em có thêm niềm động lực.
Để các em có thể vượt qua những nỗi đau của bệnh tật.
Và bọn mình luôn luôn mong muốn là các cấp lãnh đạo và các nhà hảo tâm của toàn xã hội.
Sẽ luôn đồng hành với nhau để chúng ta có thể hỗ trợ các em nhiều hơn.
Để vượt qua nỗi đau của bản thân.
Ngày hội của em là hoạt động thường niên do Quỹ bảo trợ trẻ em Thừa Thiên Huế tổ chức.
Nhân ngày Quốc tế thiếu nhi hàng năm.
Đây sẽ là cầu nối mang tấm lòng của các nhà hảo tâm đến với các cháu.
Để truyền cho các cháu niềm tin vào ngày mai và tin tưởng mình sẽ mau khỏi bệnh.
Các em chính là chủ nhân của chương trình này.
Bên cạnh hoạt động này, hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em.
Và ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 năm nay.
Các ban ngành đoàn thể trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh.
Tổ chức vui chơi tặng quà Tết thiếu nhi, học bổng cho các em khuyết tật.
Trẻ em mồ côi, trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.